Công an thành phố Hải Phòng cho biết lực lượng công an thành phố phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an vừa lập chiến công đặc biệt xuất sắc, phá chuyên án thu giữ 56 bánh heroin nặng khoảng hơn 20,3 kg, gần 12,5 kg ma túy tổng hợp và 317 triệu đồng cùng nhiều tang vật liên quan.
Cầm đầu đường dây này là Đặng Thị Huệ, chú thành phố Hải Phòng, trợ thủ đắc lực cho Huệ là Phạm Bích Nguyệt cùng chú thành phố Hải Phòng. Đối tượng Đặng Thị Huệ nhận chuyển phát ma túy từ nước ngoài đưa về, sau đó phân phát cho các đối tượng trong đường dây tiêu thụ trong nước và đường dây chuyển ma túy đi nước thứ ba.
Tại cơ quan điều tra, Đặng Thị Huệ và Phạm Bích Nguyệt đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng và tiếp tục điều tra.